Bắt nguồn từ một sự việc xảy ra cách đây 1/3 thế kỷ.
Mỗi khi có sự vụ liên quan thì miền ký ức năm xưa lại có dịp trỗi dậy.
Điều đó chứng tỏ mấy mươi năm qua chỉ bị nén lại trong tim chứ chưa một ngày nguôi ngoai trong họ.

Số người làm công thường xuyên có mặt ở nhà anh Nhân đã được cơ quan điều tra tiếp cận lấy lời khai nhằm phát hiện mâu thuẫn.
Bên cạnh đó, các mối quan hệ làm ăn, mua bán trong làng, ngoài xã của anh Nhân cũng được cơ quan công an đặt dấu hỏi vì không loại trừ khả năng mâu thuẫn trong buôn bán dẫn đến thủ tức cá nhân. Các mối hàng quen thuộc của anh Nhân.

các mối hàng quen thuộc của anh nhân cũng được lực lượng bí mật theo sát
Ngày thứ ba kể từ khi cháu bé mất tích.
Cơ quan công an và gia đình vẫn không ngừng việc tìm kiếm.
Song tung tích của cháu bé vẫn là một ẩn số.
Ngoài ra nhiều biện pháp điều tra cơ bản đã được áp dụng.
Nhằm lý giải nguyên nhân biến mất của cháu bé.
Nhưng kết quả cho tới lúc này vẫn là con số không tròn chính.
Giữa bộn bề khó khăn.
Thì lực lượng điều tra lại thu thập được một thông tin trái với kết quả trước đó.
Để chứng thực được nguồn tin.
Cơ quan điều tra đã tiến hành lấy lời khai của tất cả các hộ dân sống dọc hai bên.
Tính từ nhà cháu bé tới ruộng lạc của gia đình anh Nhân.
Song song với đó.
Lực lượng tìm kiếm được lệnh giả soát lại toàn bộ khu vực này.
kết quả là có thêm một người cho biết vào sáng ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm tám mươi tám

Thấy một bé trai đi theo sau người phụ nữ đang quẩy gánh nhưng không rõ danh tính.
Một người khác thì cho hay nhìn thấy Sâm gánh một đôi thúng rất nặng đi nhanh về phía bên kia đê. Chúng tôi.
Đã truy cho lực lượng nắm bắt ở từ cơ sở thì đã phát hiện ra từ mờ sáng là bà Sâm có gánh một đôi thúng, trên thúng là có để cho bếp và gánh chở như thế là gánh con gánh này đi về bãi.
Và cũng từ đó thì bắt đầu mới lần mò đến các vùng bãi để đi tìm.
Vị trí được nhắc đến là khu vực cánh đồng ruộng hơn 3 hectare thuộc xã Hiệp Thuận nhưng lại bị chia cắt bởi một con đê.
Xét về địa lý.
Thì vị trí này gần với xã Tam Thuấn hơn.
Nhưng do thói quen canh tác từ nhiều đời nên những hộ dân có ruộng ở khu vực này thường ngày vẫn vượt đê để ra đồng.
Khi lực lượng tìm kiếm tiếp cận khu vực này thì cũng là lúc tối trời.
Do vậy, việc tìm kiếm ngày hôm đó nhanh chóng phải khép lại và chưa thu được kết quả gì.
Bước sang ngày thứ tư kể từ khi cháu Nguyễn Văn Hợp mất tích.
cơ quan công an đã tìm ra một con đê
Chính quyền địa phương, gia đình và một số người dân biết được việc vẫn dốc sức tìm kiếm.
Hôm đấy là tôi bắt đầu là tôi đi cắt cỏ.
Thế thì tôi vì.
Đi qua cái bãi đó.
Thế thì tôi tự nhiên tôi đến cái bãi đó thì tôi lại thấy một cái mô đất.
Ngày thường là tôi cắt cỏ, hay cắt cỏ ở cái khu ý.
Cắt cỏ ở đấy này về bò nó ăn.
Thì tôi hay sang đấy cắt cỏ.
Thế nhưng mọi lần không thấy thế, hôm ý thấy thế.
Hôm ấy tự nhiên đến đấy cái là tôi dừng lại.
Tự nhiên là tôi không đi đâu nữa.
Tôi lại bảo rằng là hay là sỏ bò nó chết, nó chôn ở đây.
Thì tôi lại nghĩ rằng là chứ tôi không phải sò bo này bằng đầu gối.
Ui, còn lấy tay thôi, còn bấu thêm có phải là.
Là thịt hay là.
Hay là mông bò, cũng không phải mông bò.
Người rồi. Thế thì tôi bây giờ tôi hoảng quá rồi. Tôi bị kêu lên.
Ui dồi ôi, sặc chết.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc cháu bé đột nhiên mất tích không chỉ là nỗi đau của gia đình.
Mà còn khiến cả một vùng quê đang yên bình bỗng nhiên nháo nhác, hoang mang, lo sợ.
Bởi những thông tin đa chiều xuất phát từ việc cháu bé biến mất bí ẩn.
Điều này đặt lên vai chính quyền địa phương.
Và lực lượng công an những trọng trách vô cùng nặng nề.
Đó là phải nhanh chóng tìm ra nguyên nhân việc cháu bé mất tích.
Dập tắt mọi đồn đoán vô căn cứ, trấn an tâm lý của nhân dân và ổn định lại tình hình địa phương.
Tâm sức của mọi người đã bỏ ra không ít, tuy nhiên kết quả đến lúc này vẫn vô cùng mờ nhạt.
Liệu những hiện tượng bất thường mà người phụ nữ bắt gặp trên đường đi cắt cỏ?
Có liên quan đến vụ mất tích của cháu bé.
Hay lại là một thử thách mới đối với cơ quan điều tra?